Xảy ra xô xát trong tiệc cưới, đối tượng Nguyễn Tiến Hạnh, chú thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, đã dùng dao đâm đối phương gây thương tích nặng.
Với hành vi trên, Hạnh đã bị bắt khẩn cấp ngay sau khi gây án.
Trong đám cưới diễn ra ngày 14 tháng 9 tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, nhóm của Hạnh đã xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Vì vậy sau khi tan tiệc cưới, hai nhóm đã xô sát trên đường liên thôn gần khu vực đám cưới.

Trong ngày 15 tháng 9 năm 2022, tổ công tác công an huyện Bảo Thắng nhanh chóng phối hợp với công an thành phố Yên Bái.
Triển khai lực lượng bắt thành công đối tượng, sau đó di lý về công an huyện Bảo Thắng để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam, khi đến địa phận huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận.

Trưa ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận cho biết đã giải tỏa ách tắc giao thông.
Và đang tiến hành khám nghiệm hiện trường và trưng cầu giám định pháp y từ tử thi vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 9.
Xe tải do tài xế Vũ Văn Triều, chú tại tỉnh Thái Bình điều khiển lưu thông trên quốc lộ 1A theo hướng Ninh Thuận Bình Thuận.
Khi đến khu vực cầu sông Cạn thuộc địa phận xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình thì tông vào xe máy.
Do ông Lê Việt Hằng chú tại huyện Bắc Bình điều khiển và chở theo sau là ông Đoàn Văn Linh.
Sau cú va chạm, chiếc xe tải lật nghiêng xuống đường và tiếp tục va chạm vào xe đạp do em Lê Chí Cường.
Tuổi, học sinh lớp 10, ngụ tại xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình, đang dừng chờ qua đường tại đoạn mở dải phân cách.
Hậu quả của vụ tai nạn khiến ông Linh và em Cường thiệt mạng tại chỗ.
Ông Lê Việt Hằng bị thương nặng và đang được đi cấp cứu.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn thì đội cảnh sát giao thông công an huyện Bắc Bình đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an Bình Thuận.
Tổ chức phân luồng điều tiết để thông xe trên quốc lộ 1A.

Theo thông tin từ Sở Y tế tp hcm, tính từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn đã có 21 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.

Hiện có 1.258 trường hợp đang điều trị tại các bệnh viện, trong đó có 915 ca cư trú tại thành phố.
Đáng chú ý, tính đến nay, tại thành phố đã ghi nhận 21 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.

Thưa quý vị, sau khi dịch sốt xuất huyết bùng phát tại khu vực miền Nam.

Dạ vâng, và trong đó Hà Nội dân số đông cùng mật độ dân cư cao cũng cho thấy nguy cơ rất lớn dịch sốt xuất huyết có thể bùng phát.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Hai mẹ con bà Nhung ở quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội điều trị sốt xuất huyết tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã 10 ngày.
Với các triệu chứng mệt mỏi, sốt, đau đầu, tiểu cầu giảm, bà Nhung cho biết cả gia đình đều lần lượt mắc sốt xuất huyết.
Sốt xuất huyết nó như đợt này, nó kiệt quệ về cả sức khỏe đến tinh thần, không có ấy làm được một cái gì hết. Đến 10 hôm nay tôi nằm ăn vào thì là nó khó chịu. Tôi lại cảm thấy là sốt rất là cao và cảm thấy rất là mệt mỏi, thế là.
Vào nhập viện, bác sĩ bảo đến hôm nay là cái giai đoạn mà của tôi là bắt đầu là tiểu cầu nó đang giảm và cần được theo dõi sát sao trong cái giai đoạn này đang là giai đoạn nguy hiểm.
Theo thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, khoảng hơn một tháng qua, nhiều bệnh nhân mắc sốt xuất huyết nhập viện với rất nhiều biểu hiện nguy kịch khác nhau như suy hô hấp phải đặt nội khí quản, thở máy, có trường hợp tràn dịch màng phổi, ổ bụng và khó thở.
Ngày 18 tháng 9, thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, theo Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia, lúc 14 h 30 phút ngày 17 tháng 9, đã có 60 người Việt Nam tháo chạy từ một cơ sở kinh doanh tại ấp Bà Vẹt Kandan, phường Bà Vẹt, thành phố Bà Vẹt, tỉnh Svay Rieng về phía cửa khẩu Bà Vẹt.
Trong quá trình chạy trốn thì bốn người đã bị phía cơ sở kinh doanh bắt lại.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã chủ động, nhanh chóng liên hệ với các cơ quan chức năng của Campuchia.
Để tìm hiểu vụ việc, tiến hành xác minh nhân thân, làm thủ tục để tiếp nhận và đưa người về nước, đồng thời đề nghị phía Campuchia can thiệp giải cứu những người còn lại.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, cảnh sát Campuchia đã yêu cầu công ty giao nộp thêm 11 công nhân Việt Nam, nâng tổng số liên quan tới vụ việc lên 67 người.

Đại sứ quán và Bộ đội Biên phòng Việt Nam đang phối hợp với Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, các cơ quan chức năng Campuchia.

Trong thời gian sớm nhất, Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo đại sứ quán đảm bảo đầy đủ điều kiện sinh hoạt cho công dân trong quá trình đợi làm thủ tục về nước.
Tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại rà soát khả năng còn công dân Việt Nam tại cơ sở trên, yêu cầu điều tra nguyên nhân và xử lý vụ việc.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Trong trường hợp công dân cần hỗ trợ, đề nghị liên hệ với các cơ quan chức năng của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia, số điện thoại.
+855 237 26 274, Tổng lãnh sự quán tại Sihanoukville, số điện thoại +855 349 34039, Tổng đài bảo hộ công dân số điện thoại.

Công bố điểm chuẩn đại học theo phương thức xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Năm nay những con số điểm thi khiến thí sinh phải ngỡ ngàng.
Ở một số khối ngành xã hội, thí sinh phải gần đạt điểm tuyệt đối mới có thể trúng tuyển đại học.
Ngược lại, một số ngành những năm trước điểm trúng tuyển luôn giữ top đầu thì năm nay lại giảm sâu như là khối kỹ thuật, khối ngành y.
Điều này khiến dư luận quan tâm và đặt ra nhiều câu hỏi.
Năm 2022 có lẽ là năm lên ngôi của các ngành.
Báo chí, truyền thông đa phương tiện, quan hệ công chúng.
Khi có sức hút đông đảo với thí sinh, mức điểm chuẩn lên tới mức cao kỷ lục với 29 điểm khối C00 mới có thể đỗ.
Không chỉ có thế, mức điểm tưởng như hiếm gặp thì lại là điểm đầu vào của nhiều ngành như Hàn Quốc học, Đông Phương học với số điểm lên tới 29.
Tương tự, Đại học Sư phạm năm nay có đến 7.000 chỉ tiêu vào trường.

Trường này có 3 ngành lấy tới 28,5 điểm.
Ngược lại, khối ngành y dược có kết quả điểm vào luôn cao, luôn dẫn đầu trong các năm, thì năm nay lại giảm nhẹ so với năm trước.
Điểm chuẩn năm nay thì nhìn chung là điểm dao động thấp hơn so với năm ngoái.
Tức là thấp hơn từ 0,5 điểm đến 1-2 điểm.
Thậm chí có ngành là đến hơn 3 điểm.
Cái điều này thì cũng đã được dự báo.
Số thí sinh chọn xét tuyển của các ngành của trường thì giảm đi rất nhiều so với những năm gần đây.

Bất ngờ vì điểm chuẩn các trường trong kỳ tuyển sinh năm nay.
Trên các diễn đàn thì đã có rất là nhiều cách lý giải được đưa ra như là khối C00 điểm cao do chỉ tiêu ít.
Điểm tốt nghiệp ở khối này tăng so với năm trước.
Còn khối kỹ thuật giảm mạnh có nhiều ngành như là kỹ thuật máy xây dựng, ngành đường sắt điểm chuẩn dưới 19 điểm.
Được cho là do nhu cầu nhân lực giảm dẫn đến nguồn nhu cầu đăng ký vào học các ngành này cũng giảm theo.

Từ cái việc mà số lượng thí sinh quan tâm rất là nhiều, ứng viên nhiều mà chỉ tiêu thì ít, thì điểm chuẩn nó sẽ đẩy lên cao.
Nhưng mà chúng ta đi sâu một chút ý, thì các cái ngành này mặc dù là chỉ tiêu lại thấp.
Nhưng mà các trường ấy lại phân ra nhiều cái phương thức tuyển sinh và lại nhiều cái tổ hợp môn thi.
Vì vậy mà cái việc chia các cái chỉ tiêu cho các phương thức này.
Rồi các tổ hợp môn này thì nó cũng sẽ góp phần làm cho một số cái tổ hợp, một số phương thức cái điểm trúng tuyển nó lại đẩy lên cao.
Về nguyên tắc mà nói thì nếu giữa các phương thức này và các tổ hợp này mà có kết quả tương đương hay là có một sự công bằng tương đối.
Thì số lượng thí sinh, số lượng ứng viên cũng như vậy thôi.
Và nguyên tắc như vậy thì không.
Làm cho cái điểm chuẩn nó ở một cái tổ hợp nào hay một phương thức nào nó tăng bất thường.

Và từ cái sự phân bổ không công bằng, không hợp lý đó thì dẫn đến một số tổ hợp nào đó, một số phương thức nào đó, cái điểm trúng tuyển đẩy lên.
Dạ vâng.
dạ vâng ạ
Bên cạnh một số ngành học điểm chuẩn vẫn ở mức cao.
Thì bức tranh tuyển sinh chung của các trường đại học năm nay có thể thấy cơn sốt điểm chuẩn đã giảm nhiệt so với năm 2022.
Tính đến thời điểm hiện tại thì cả nước chưa có ngành học nào có điểm chuẩn tuyệt đối hoặc trên tuyệt đối.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã cho biết là để giải quyết triệt để câu chuyện 30 điểm vẫn trượt đại học trong năm tới.

Chúng ta cũng phải nói tới một cái điểm mà bất cập trong cái chế độ cộng điểm ưu tiên.

Chúng ta thấy là thủ khoa của khối C.
Thì không có em nào đạt tới xấp xỉ 30 mà.
Như vậy là vẫn thấp hơn cái điểm chuẩn trúng tuyển của nhiều ngành.

Như chúng ta thấy đấy, có vài ngàn thí sinh đăng ký mà chỉ có một vài chục chỉ tiêu.
Và cái việc thay đổi chỉ 0,1, 0,2, thậm chí 0,01, 0,02 điểm.

Muốn là cái điểm ưu tiên nó tạo ra cái sự công bằng.
Nhưng mà trong trường hợp này thì nó lại tạo ra sự bất công bằng.
Và như vậy những em mà ở những nơi khu vực 3 mà không được xếp đối tượng ưu tiên thì sẽ rất thiệt thòi.
đó là gần như vậy

Đấy là một cái điểm mà Bộ Giáo dục Đào tạo đã đưa vào quy chế để áp dụng từ năm 2023.
Thưa quý vị, ba đối tượng Võ Ninh, chú tỉnh Quảng Nam, Lê Văn Trường, chú tỉnh Đồng Nai và Lê Thị Thu Huyền, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ cùng tăng vật là hơn 10 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Ninh khai nhận mua 357 viên ma túy từ Trường và Huyền.
Còn Trường khai hơn 10 viên ma túy tổng hợp.
Mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở miền Trung.
Sau đó đối tượng này đóng gói, ngụy trang trong hành lý rồi gửi xe khách từ tỉnh Quảng Bình chuyển vào Đồng Nai cho Trường.
Khi nhận được ma túy, Trường đưa về nơi ở cất giấu rồi tìm cách tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bình Dương.
Do thiếu tiền trả nợ, một người mẹ đã cùng với hai đối tượng khác tìm cách bán đứa con 2 tuổi để lấy tiền.
Ba đối tượng vừa bị công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng bắt giữ về hành vi mua.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Đặng Văn Dũng, Bùi Thị Phương và Vũ Thị Hiền.
Nạn nhân là cháu bé sinh năm 2020, chưa có giấy khai sinh và là con đẻ của Vũ Thị Hiền.

Hiện cơ quan công an đã liên hệ bàn giao cháu bé lại cho thân nhân chăm sóc và đang tích cực hoàn thiện hồ sơ vụ việc.
Sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Chiều ngày 18 tháng 9 đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm trên khu vực lòng hồ thủy điện Thác Mơ.
Thuộc phường Long Thủy, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.

Ông này không may bị hụt chân ngã, chìm xuống ao nước sâu hơn 2 mét bên cạnh hồ thủy điện và tử vong sau đó.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, một số người dân trong lúc đánh bắt cá trên lòng hồ.
Phát hiện nạn nhân nổi lên trên mặt nước sát bờ ao nên nhanh chóng trình báo cơ quan chức năng.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.